Dự kiến từ ngày 20 tháng 9, quận 7 sẽ ưu tiên cho hoạt động trở lại đối với loại hình kinh doanh.
Các mặt hàng thiết yếu và kinh doanh đường phố.
Và đây là thông tin có trong buổi làm việc của Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên với quận 7.
Một trong hai quận huyện đầu tiên ở tp hcm tuyên bố là kiểm soát được dịch Covid-19.
Và bắt đầu bước vào giai đoạn thực hiện kế hoạch bình thường mới.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định đây là một điểm sáng trong chiến lược chống dịch của Thành phố Hồ Chí Minh. Quận.
Bảy được chọn làm thí điểm và sẽ được thành phố hỗ trợ như bổ sung vaccine cao nhất có thể.
Thuốc điều trị, hệ thống y tế đã từng bước mở cửa nền kinh tế.
Quận 7 kiểm soát dịch bệnh theo ba tiêu chí: quản lý F trên địa bàn, tỷ lệ tiêm vaccine và đánh giá vùng nguy cơ.
Số f giảm dần qua từng giai đoạn.
Đến nay, hơn 99% người dân đã được tiêm mũi 1, khoảng 9,5% người dân đã tiêm mũi 2, hơn 4.000 người nước ngoài được tiêm.
Quận 7 hiện đã không còn các điểm phong tỏa y tế với tỷ lệ vùng xanh chiếm khoảng 60.
10 phường đều được chứng nhận kiểm soát được dịch, 10 tổ y tế cộng đồng phản ứng nhanh được thành lập.
Trạm y tế tại 10 phường, trong đó có 34 trạm y tế lưu động, đảm bảo chăm sóc F tại nhà.
Hiện quận 7 đã lập trung tâm nghiên cứu mô hình phát triển kinh tế xã hội giai đoạn bình thường mới.
Việc mở cửa trở lại sẽ thực hiện từng bước, từng ngành nghề theo lộ trình.
Dự kiến từ ngày 20 tháng 9 sẽ hoạt động trở lại đối với mặt hàng kinh doanh thiết yếu và kinh doanh đường phố.
Điều kiện để mở cửa là tiêm vaccine hai mũi, hoạt động theo phương thức ba tại chỗ, tuân thủ 5K.
Trong thời gian đầu, quận 7 hạn chế thời gian hoạt động từ 6 đến 18 giờ hàng ngày, khuyến khích bán hàng online.
Tại cuộc họp báo vừa diễn ra cách đây ít phút, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã bác bỏ một số thông tin sai sự thật.
Về việc thành phố quyết định bắt đầu sống chung với dịch Covid-19 và chuyển dần sang điều trị Covid-19.
Dịch vụ có thu phí.
Hiện nay, một số thông tin sai sự thật về công tác phòng chống dịch Covid-19 đang lan truyền trên mạng xã hội gây hoang mang dư luận.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 tp Hcm đã bác bỏ nhiều thông tin không chính thống như việc bắt đầu thực hiện sống chung với dịch Covid-19 kể từ ngày 15 tháng 9.
Mọi hoạt động sản xuất kinh doanh được hoạt động khi đảm bảo lộ trình phòng chống dịch, chuẩn hóa tiêm vaccine cho toàn bộ người dân.
Cấp chữ ký số cá nhân để thực hiện online và chuyển sang dịch vụ thu phí điều trị bệnh covid.
19.
Ban chỉ đạo khẳng định như sau.
Sau khi kiểm soát dịch bệnh sẽ có quy định cụ thể cho từng đối tượng được tham gia hoạt động.
Hiện nay chưa có thông tin việc quy định cụ thể.
Kính mong bà con bình tĩnh.
Đối với việc cấp giấy đi đường, nhiều ý kiến cho rằng việc các văn phòng luật sư không nằm trong diện cấp giấy đi đường là không thỏa đáng.
Công an thành phố cho biết đã chỉ đạo đến từng cơ quan điều tra cụ thể.
Trong đó quy định đối với từng trường hợp có yêu cầu thực hiện tố tụng.
Thì cơ quan có trách nhiệm phải báo cáo về ban giám đốc công an thành phố việc cấp giấy đi đường cho bị can, bị cáo và luật sư.
Bên cạnh đó, liên quan đến quy định mới về thời hạn của giấy đi đường, Công an thành phố sẽ gia hạn kéo dài hiệu lực của giấy đi đường đã cấp.
Công an phố không đổi cái giấy đi đường để làm nó phiền phức cho cơ quan tổ chức mà đã được cấp giấy đi đường.